Hải Dương vì năm ngoái quê nhà bùng dịch đã không được về, năm nay không được về nữa thì buồn lắm, chị Phương cho hay. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.